Đồng loạt có mưa rào và có dông. Trong đó khu vực các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi sẽ là vùng có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và có dông. Do có mưa nên nhiệt độ ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh cũng giảm xuống dưới mức 23 độ và trời chuyển rét.
Khu vực các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, phải đến chiều ngày mai không khí lạnh mới tác động rõ rệt và nhiệt độ giảm xuống chỉ còn từ 23 đến 25 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định, nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến từ 26 đến 28 độ.
Vùng từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận chưa chịu tác động của không khí lạnh nên nhiệt độ vẫn khá cao, phổ biến từ 29 đến 31.
Dấu hiệu chuyển sang mùa khô ở Nam Bộ và Tây Nguyên ngày càng rõ ràng, vì thế ở Nam Bộ và Tây Nguyên trong đêm nay và ngày mai chỉ còn mưa ở một vài nơi.
Ban ngày trời có nắng và nhiệt độ cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 27 đến 30 độ, tại Nam Bộ phổ biến từ 32 đến 33 độ.
Trên biển do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, từ đêm nay ở Vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, sau có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Vùng biển ngoài khơi Trung Bộ và Nam Bộ gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 2,50 m đến 3,50 m, gây ra tình trạng biển động mạnh.
Với khu vực huyện đảo Trường Sa cũng có gió đông bắc nhưng cường độ không mạnh, ở mức cấp 4, cấp 5 nên sóng biển không cao, dưới 2,50 m.
Và mưa rông chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Nhiệt độ phổ biến từ 27 đến 30 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.